Theo thống kê, trong 7 tháng đầu năm, khách quốc tế đến Việt Nam đạt 9,8 triệu lượt khách.
Trong số đó chiếm tỷ trọng lớn và có tốc độ tăng cao vẫn là khách đến từ các nước châu Á.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 7 đã tăng trở lại, đạt hơn 1,3 triệu lượt khách.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 7 đã tăng 11% so với tháng trước và tăng 10,7% so với cùng kỳ năm trước.
Ở các thị trường như là châu Âu, châu Mỹ, khách đều tăng nhưng tỷ lệ tăng không cao.
Trước tình trạng lượt khách quốc tế có dấu hiệu giảm, thì Tổng cục Du lịch đang triển khai hàng loạt biện pháp tình thế.
Để phát triển thị trường, góp phần quảng bá nhằm thu hút khách.